Những ngày qua, cá nuôi trong bè đoạn qua sông Cái Vừng từ bến đò số 3 đến bến đò số 17.
Thuộc địa phận hai xã Phú Thuận A và Long Thuận, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nổi lờ đờ trên mặt nước rồi chết.
Nhiều hộ nuôi đã bị thiệt hại từ 70 đến 80% số lượng cá thả nuôi.
Chiều ngày 8 tháng 2, tin từ Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Đoạn sông trên có 17 hộ nuôi bị thiệt hại do cá chết.
Tổng số lượng cá chết từ ngày năm tháng 2 đến mùng 7 tháng 2 là 40 tấn.
Cán bộ tri cục đã tiến hành thu các mẫu cá và mẫu nước.
Nhận định cá bị nổi đầu và chết có thể là do thiếu oxy cục bộ.
Nguyên nhân gây ra hiện tượng thiếu oxy có thể là do mực nước trên sông xuống thấp.
Kết hợp với dòng chảy yếu và hứng chịu nguồn nước thải từ hoạt động canh tác nông nghiệp trong đồng đổ ra.
Tri cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Đồng Tháp khuyến cáo người nuôi áp dụng các biện pháp như.
Sục khí, đạp nước nhằm tăng hàm lượng oxy trong cung cấp cho cá.
Đối với cá bị chết, tiến hành vớt và xử lý bảo đảm không gây ô nhiễm môi trường.
Lâu dài khuyến cáo người nuôi nên di rời lồng bè sang các khu vực khác trong quy hoạch có chất lượng nước tốt hơn.